Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Lực lượng chức năng thành phố Đà Nẵng vừa đấu tranh thành công chuyên án.
Bắt giữ 4 đối tượng, thu giữ 23 kg ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào khoảng 22 h ngày 10 tháng 12 tại khu vực phía nam hầm Hải Vân.
Thuộc địa phận phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng bộ đội biên phòng phối hợp với công an thành phố Đà Nẵng.
Đấu tranh thành công giai đoạn 3 chuyên án.
Bắt đối tượng Nguyễn Mỹ trú tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
đang vận chuyển trái phép 3 kg ma túy tổng hợp.
Mỹ khai nhận trước đó đã ba lần vận chuyển chót lọt cho một đối tượng.
Để lấy tiền công là 25 triệu đồng.
Chuyên án ma túy này được xác lập vào tháng 5 năm nay.
Trước đó, lực lượng đánh án đã bắt được 3 đối tượng.
Thu giữ 20 kg ma túy tổng hợp các loại.
Trong khi đó, đội cảnh sát hình sự công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Vừa tiến hành truy xét bắt giữ đối tượng Nguyễn Ngọc Tường Vi.
Trú tại phường An Khê, quận Thanh Khê.
Có hành vi đột nhập vào một nhà dân trên địa bàn.
Để trộm cắp tài sản trị giá hàng trăm triệu đồng.
Trước đó vào ngày 4 tháng 12, Vi đi bộ dọc tuyến đường Lê Văn Hiến, quận Ngũ Hành Sơn.
Với mục đích tìm nhà sơ hở thì đột nhập để trộm cắp.
Khi đi đến một ngôi nhà thuộc phường Hòa Hải.
Phát hiện cửa sổ tầng 2 đang mở.
Đối tượng đã đột nhập vào và lấy đi một túi sách của gia chủ.
Bên trong có 70 triệu đồng, hai đồng hồ, một điện thoại di động.
Tổng tài sản trị giá gần 100 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận do nợ nần nhiều.
Hoàn cảnh gia đình khó khăn nên đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Từ ngày 6 tháng 12, học sinh khối 12 của toàn thành phố được tới trường.
Tuy nhiên do dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Nên sau một tuần, nhiều trường học vắng bóng có học sinh.
Có trường thậm chí chỉ có duy nhất một học sinh đến lớp.
Hiện các nhà trường dù chỉ có một học sinh.
Nhưng mà vẫn mở cửa đón học sinh.
Các biện pháp phòng dịch được ưu tiên hàng đầu.
Và công tác dạy học cũng có nhiều phương án linh hoạt.
Để thích ứng trong tình hình mới.
ghi nhận của nhóm phóng viên
Trường Trung học phổ thông Trần Nhân Tông.
Ngày thứ sáu, toàn trường chỉ có một học sinh theo học.
Thế nhưng các giáo viên vẫn có mặt tại trường học.
Và linh hoạt triển khai dạy trực tuyến và trực tiếp ngay tại lớp học.
Ngày đầu tiên đi học thì lớp con có 4 bạn, sĩ số 4.

Và đến ngày thứ hai thì chỉ còn một bạn là con thôi.
Con nghĩ lý do những bạn nghỉ là vì.
Bệnh đang căng thẳng đấy ạ.
Gần trường cũng có một ổ dịch.
Nhà trường cho biết.
Sĩ số toàn khối 12 là có 681 học sinh.
Các biện pháp phòng dịch như 5K.
Cũng như tuyên truyền đến phụ huynh.
Vẫn được nhà trường triển khai thường xuyên.
Tuy nhiên trong tuần đầu tiên.
Số học sinh đến trường lại có xu hướng giảm.
Chúng tôi cũng không biết được là.
Ngày nào thì có bao nhiêu học sinh đến.
Bởi vì cái việc công tác tuyên truyền của nhà trường.
Cũng vẫn hàng ngày tới giáo viên chủ nhiệm.
Tới cha mẹ học sinh.
Công tác phòng dịch của nhà trường cũng rất là tốt.
Hiện tại thì ở trường cũng chưa có cái.
Xảy ra cái hiện tượng gì liên quan đến cái.
Việc mà các con đến trường mà bị.
Có vấn đề gì, vấn đề sức khỏe.
Cho nên là cũng chưa biết được là.
Những ngày nào thì học sinh đến trường hay không đến trường.
Nên việc của nhà trường là chúng tôi vẫn cứ mở cửa.
Đón học sinh.
Ngoài tâm lý lo ngại của phụ huynh.
Thì hiện nay vẫn còn nhiều học sinh đang trong diện.
Là F0, F1 hoặc nhà ở khu vực phong tỏa.
Nên không thể đến trường.
Đối với những học sinh này, các nhà trường cũng.
Đã sẵn sàng phương án dạy học linh hoạt.
Để đảm bảo các em không đứt quãng.
Thời gian học cuối cấp này.
Hiện nay thì còn một số em.
Mà không thể đến trường.
Thì nhà trường cũng giao cho các lớp.
Sẽ ghi lại hình của các cái giờ dạy.
Trên lớp để gửi đến.
Cho các bạn ở nhà.
Vẫn có thể theo học đúng tiến độ.
Với cả các bạn trên lớp.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Chuyện học sinh vắng tại các trường là bình thường.
Vì có một bộ phận phụ huynh.
Còn tâm lý e ngại nên không dám cho con.
Sở vẫn đánh giá cao các trường.
Dù có ít học sinh đi học.
Nhưng vẫn tổ chức dạy học trực tiếp.
Và linh hoạt các hình thức.
Để đáp ứng nhu cầu của học sinh.
Trong bối cảnh dịch bệnh.
Đến trường trong cái thời điểm này.
Có thể nói đây chính là thời điểm vàng.
Để giúp cho các con ôn tập lại.
Kiến thức mà đã học trong thời gian.
Học trực tuyến và đồng thời.
Học kiến thức mới.
Theo tiến độ của chương trình.
Giúp cho các con.
Thực hiện tốt cái phần kiểm tra.
Cuối học kỳ 1.
Và chuẩn bị cho các kỳ thi.
Của Nguyễn Học.
Và chính vì vậy thì chúng tôi nghĩ rằng.
Việc trở lại trường.
Đối với các em học sinh.
Là rất cần thiết.
Không chỉ có các trường công lập vắng học sinh.
Mà nhiều trường tư đã quyết định.
Tiếp tục cho học sinh học bằng hình thức trực tuyến.
Để nghe ngóng diễn biến của dịch bệnh.
Sở Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Sau một tuần triển khai.
Sở sẽ tiến hành đánh giá.
Từ đó sẽ có những điều chỉnh linh hoạt.
Tháo gỡ cho các nhà trường.
Chuyển sang tin tức về an ninh trật tự.
Trộm cắp chiếc xe máy còn chưa gắn biển số.
Hai anh em ruột là Lê Minh Luyến.
Và Lê Mạnh Thương cùng chú tại tỉnh Bình Phước.
Vừa bị công an xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương tạm giữ.
trước đó vào sáng ngày mười một tháng mười hai
Tiếp nhận thông tin của người dân.
Về việc vừa bị mất trộm chiếc xe máy.
Mới mua trị giá 57 triệu đồng.
Lực lượng công an phường Thới Hòa.
Đã nhanh chóng điều tra truy xét.
Khi phát hiện chiếc xe bị trộm.
Đang để tại một tiệm rửa xe.
Lực lượng công an đã bố trí mai phục.
Và bắt được Luyến cùng tang vật.
Riêng Thương điều khiển xe máy bỏ chạy.
Lực lượng công an đã nhanh chóng truy đuổi.
Được khoảng 500 mét thì đuổi kịp.
Và khống chế thành công đối tượng.
Cả hai đối tượng đã được bàn giao.
Cho công an thị xã Bến Cát.
Tiếp tục điều tra xử.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19.
Diễn biến phức tạp.
Một số đối tượng xấu đã ra tay thực hiện.
Các hành vi vi phạm pháp luật.
Ảnh hưởng xấu tới tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Với quyết tâm của mình.
Lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu.
Đã triển khai nhiều biện pháp.
Vừa phòng chống dịch vừa đấu tranh.
Có hiệu quả với các đối tượng này.
Đem lại sự an tâm rất lớn cho người dân.
Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Tại huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Đối tượng Ngô Văn Bình.
Trú tại thị xã Giá Rai.
Trương Tấn Sang, chú thành phố Bạc Liêu.
Tô Thanh Nhơn, chú huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Cả ba cùng là công nhân.
Của một công ty thủy sản trên địa bàn.
Xã Long Điền, huyện Đông Hải.
Lợi dụng sự tin tưởng của chủ công ty.
Khi giao nhiệm vụ bảo vệ cho công ty.
Ba đối tượng này đã bàn bạc thống nhất.
Để trộm cắp tôm của công ty.
Ngô Văn Bình đã liên hệ với Trần Văn Nhớ.
Ở huyện Đông Hải để thu mua số tôm trộm được.
Để thực hiện hành vi trộm cắp.
Bọn chúng đã cắt cầu giao điện của công ty.
Vô hiệu hóa camera an ninh.
Khi nhớ đến công ty.
Bọn chúng mở cửa và lấy trộm tôm.
Giao cho Bình.
Với thủ đoạn này, Bình, Sang và Nhơn.
Đã lấy trộm của công ty hơn 500 kg tôm nguyên liệu.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Thái Bình.
chú huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Để có tiền tiêu xài cá nhân.
Bình đã sử dụng các trang mạng xã hội.
Như Facebook, Zalo tham gia.
Vào các nhóm để tìm bạn.
Sau khi làm quen, Nguyễn Thái Bình sẽ hẹn bạn.
Đến nhà nghỉ rồi lợi dụng lúc nạn nhân.
Ngủ quên, Bình chiếm đoạt tài sản.
Của nạn nhân rồi tẩu thoát.
Với thủ đoạn này, nhiều nạn nhân đã sập bẫy. Người dân và các doanh nghiệp thì phải nâng cao ý thức cảnh giác, tự phòng, tự quản, tự bảo vệ tài sản của mình. Thí dụ như là phải tăng cường các cái biện pháp như gắn camera.
Ra an ninh, rồi gia cố các hệ thống cửa, rồi trước khi đi ngủ thì phải kiểm tra lại tài sản.
Đặc biệt là những cái vật dụng dễ bị trộm như là xe Honda các loại.
Thì mình phải đưa trong nhà cất giữ cẩn thận.
Trong thời gian dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Các đối tượng xấu sẽ lợi dụng mọi sự sơ hở của người dân.
Để thực hiện các hành vi phạm tội.
Chính vì thế, ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Hơn ai hết, mỗi người dân cần nâng cao ý thức.
Tự bảo vệ tài sản của bản thân.
Tránh để các đối tượng xấu lợi dụng hoạt động phạm tội.
Thưa quý vị, trong nhiều ngày qua, thành phố Cần Thơ ghi nhận trung bình mỗi ngày.
Khoảng 1.000 ca nhiễm Covid-19.
Hiện thành phố đang thực hiện phòng chống dịch ở cấp độ 3.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, từ giờ ngày 13 tháng 12.
Toàn thành phố áp dụng các biện pháp quyết liệt tăng cường phòng chống dịch Covid-19.
Trong đó có quy định không tập trung quá 10 người nơi công cộng.
Cụ thể, không tập trung quá 10 người tại một địa điểm ở nơi công cộng.
Đám hỏi, cưới, tang và ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Nhà máy xí nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh, công trình xây dựng được phép hoạt động.
Người dân chỉ ra khỏi nhà trong trường hợp thực sự cần thiết.
Người chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Sẽ hạn chế tối đa việc di chuyển ra khỏi nơi ở, không đến những nơi tập trung đông người.
Các trung tâm thương mại, siêu thị, cửa hàng tiện ích, hộ kinh doanh cá thể.
Được phép hoạt động nhưng phục vụ không quá 10 người tại cùng một thời điểm.
Tương tự là các nhà hàng, quán ăn uống tuyệt đối không phục vụ tại chỗ rượu bia.
và các loại thức uống có cồn cát, tạm dừng hoạt động các cơ sở kinh doanh.
Dịch vụ vui chơi giải trí, cơ sở làm đẹp, trừ cơ sở cắt tóc gội đầu.
Phòng tập gym, karaoke, quán bar, vũ trường cho đến khi có thông báo mới.
Ủy ban Nhân dân thành phố khuyến khích các cơ quan công sở tăng cường hội họp.
Theo hình thức trực tuyến, số lượng người làm việc trực tiếp tại công sở.
Do thủ trưởng các cơ quan đơn vị quyết định và không quá phân nửa tổng số công chức.
Viên chức còn lại làm việc tại nhà.
Riêng lực lượng vũ trang ngành y tế đảm bảo 100% quân số.
Song song đó, tăng cường giải quyết thủ tục hành chính bằng dịch vụ bưu chính công ích.
và dịch vụ công trực tuyến, không để đình trệ công việc.
Nhất là các công việc có thời hạn, thời hiệu theo quy định của pháp luật.
Các dịch vụ công phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Tiếp tục với một số tin tức về an ninh trật tự.
Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang vừa ra quyết định khởi tố tạm giam 4 bị can.
Về hành vi cướp tài sản, bao gồm Phạm Tuấn Lên, sinh năm 1986, ngụ phường 4.
Dư Thanh Tuấn Em, sinh năm 1982, ngụ xã Trung An.
Cao Thanh Cường sinh năm 2002, ngụ phường 8 thành phố Mỹ Tho.
Và Nguyễn Thanh Tuấn sinh năm 2004, ngụ xã Thới Thuận, huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Trước đó vào ngày 26 tháng 11, anh Nguyễn Mỹ Thế, sinh năm 1987, ngụ huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Hiện đang tạm trú trên địa bàn xã Trung An, thành phố Mỹ Tho, đến công an thành phố Mỹ Tho trình bày.
Trước đây em của anh Thế là Nguyễn Mỹ Toàn có mâu thuẫn với người quen của các đối tượng về tiền bạc.
Nên vào ngày 26 tháng 11, đối tượng Lên, em Cường và Tuấn hẹn anh Toàn đến một quán cà phê.
Ở ấp 1 xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho để giải quyết.
Khi anh Toàn đến nơi hẹn, chúng yêu cầu anh Toàn phải gọi điện thoại cho người nhà.
Mang 50 triệu đồng đến thì mới cho về.
Nhận được điện thoại của em trai, anh Thới chuẩn bị tiền và nhờ một người bạn chở đến quán cà phê.
Đến nơi anh Toàn, anh Thế và người bạn đi cùng đã bị nhóm đối tượng dùng hung khí tấn công làm cả ba bị thương.
Sau đó chúng lấy điện thoại di động gần 70 triệu đồng và bỏ đi.
Tài sản bị mất khoảng 100 triệu đồng.
Khẩn trương điều tra truy xét, ngày 29 tháng 11, công an thành phố Mỹ Tho tiến hành bắt giữ nhóm đối tượng.
Tại xã Trung An, thành phố Mỹ Tho, đồng thời thu giữ tăng vật gồm 7 xe mô tô, 4 dao tự chế.
Cùng số tiền các đối tượng đã cướp được và một số tăng vật khác có liên quan.
Công an thành phố Mỹ Tho đang hoàn tất hồ sơ xử lý các đối tượng còn lại theo quy định của pháp luật.
Còn công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý 9 đối tượng.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Nhân Trạch phối hợp công an xã Phước Thiền.
Bắt quả tang 9 đối tượng đang đánh bạc ăn tiền dưới hình thức lắc tài xỉu.
Tại phòng trọ của Tâm ở ấp chợ, xã Phước Thiền, huyện Nhân Trạch.
Thu giữ trên 63 triệu đồng trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Hai bộ dụng cụ dùng để lắc tài xỉu.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận sòng bạc trên do đối tượng Nguyễn Thiện Tâm.
Cho mượn địa điểm và thu tiền sâu.
Nguyễn Anh Tuấn là em ruột của Tâm có nhiệm vụ cảnh giới.
Nếu tổ chức trót lọt, Tâm sẽ trả cho Tuấn từ 200 đến 300 ngàn đồng.
Tùy theo số tiền sâu thu được ít hay nhiều.
Cao Văn Kha đứng ra làm cái mỗi ván con bạc đặt cược số tiền.
Từ 100.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Hà Nội sẽ chi hơn 1.864 tỷ đồng trong 5 năm nhằm giảm thiểu ùn tắc.
Và đảm bảo an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Theo đó, chỉ tiêu cụ thể hàng năm thành phố sẽ phấn đấu xử lý.
Từ 7 đến 10 điểm thường xuyên ùn tắc giao thông.
Hạn chế phát sinh mới các điểm ùn tắc giao thông.
Không để xảy ra các vụ ùn tắc giao thông kéo dài trên 30 phút.
Xóa bỏ kịp thời các điểm đen.
Về tai nạn giao thông.
tổng kinh phí để thực hiện chương trình mục tiêu giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi
Là trên 1.864 tỷ đồng.
Và được phân bổ theo từng năm từ ngân sách thành phố.
Mục tiêu tổng quát của chương trình nhằm huy động mọi nguồn lực.
Triển khai đồng bộ các giải pháp đẩy mạnh ứng dụng tiến bộ khoa học công nghệ.
Trong tổ chức, quản lý điều hành giao thông, xây dựng giao thông vận tải thủ đô đồng bộ.
Thông minh, hiện đại, thuận lợi, trật tự, an toàn, chất lượng, hiệu quả.
Từ đó tạo chuyển biến mạnh mẽ trong việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Giải quyết ùn tắc giao thông trên địa bàn thành phố.
Thưa quý vị, vướng mắc về giải phóng mặt bằng.
Luôn là một trong những vấn đề nan giải.
Trong quá trình triển khai các dự án giao thông tại những đô thị lớn.
Ngay tại Hà Nội thì không khó để kể ra vài dự án chậm tiến độ.
Cả chục năm do khâu giải phóng mặt bằng.
Có thể đó là những dự án chậm tiến độ này kéo theo nhiều hệ lụy.
Về đời sống kinh tế và xã hội.
Mới đây thì dự án đường Huỳnh Thúc Kháng là một ví dụ điển hình.
Tuy chỉ là một dự án giao thông với chiều dài tuyến không lớn.
Thế nhưng đến nay đã là 20 năm sau khi được phê duyệt.
Dự án vẫn không thể thông xe hai đầu tuyến.
Nằm trong quy hoạch giao thông của thành phố Hà Nội từ năm 2000.
Và bắt đầu khởi động từ năm 2003.
Tuyến này được ví như vành đai 1,5 của thành phố Hà Nội.
Nhằm mục đích san tải cho hai tuyến vành đai 2 là đường Láng.
Và vành đai 1 là Đê La Thành luôn ùn tắc lúc bấy giờ.
Thế nhưng đến nay đã 20 năm từ khi dự án được phê duyệt.
Số lượng phương tiện đã khác, mật độ lưu lượng cũng đã thay đổi.
Còn tuyến này thì vẫn ngổn ngang vật liệu xây dựng.
Thậm chí nhiều khu vực còn chưa giải phóng xong mặt bằng.
Tiếp đó là câu chuyện tuyến đường Vũ Trọng Phụng, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Cải tạo mở rộng chưa đầy 500 mét.
Thế nhưng 4 năm chưa làm xong.
Giải tỏa thành công 11 tổ chức, 80 hộ dân.
Nhưng chỉ vì ba hộ, cả tuyến vẫn phải chờ.